Thưa quý vị, từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, luật căn cước chính thức có hiệu lực thi hành.
Chính thức đổi tên căn cước công dân thành căn cước.
Luật căn cước cũng đưa ra quy định về giá trị sử dụng thẻ căn cước công dân.
Chứng minh thư nhân dân đã được cấp.
Theo đó, thẻ căn cước được cấp trước ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Vẫn có giá trị sử dụng đến hết thời hạn ghi trong thẻ.
Công dân khi có nhu cầu thì được đổi sang thẻ căn cước.
Thẻ căn cước công dân, chứng minh nhân dân hết hạn sử dụng từ ngày 15 tháng 1 năm 2024.
Đến trước ngày 30 tháng 6 năm 2024 thì tiếp tục có giá trị sử dụng đến hết ngày 30 tháng 6 năm 2024.
Các loại giấy tờ có giá trị pháp lý đã phát hành có sử dụng thông tin từ chứng minh thư nhân dân.
Thẻ căn cước công dân giữ nguyên giá trị sử dụng.
Chứng minh thư nhân dân hết hiệu lực ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Tại xã Môn Sơn, huyện Con.
Cuông, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp với Tổ chức Di cư Quốc tế và chính quyền địa phương.
Tổ chức chương trình tuyên truyền thông phòng chống di cư trái phép từ Việt Nam sang Australia bằng tàu thuyền cho người dân và vùng lân cận.
Với thông điệp nếu di cư trái phép sang Australia bằng tàu thuyền, bạn sẽ buộc phải quay trở lại.
Hãy di cư an toàn và hợp pháp.
Để giới thiệu đến bà con nhân dân và học sinh trên địa bàn xã Môn Sơn về tình hình thực trạng của người Việt Nam.
Di cư trái phép.
Sang Australia và các quy định của chính phủ Australia đối với những người di cư bất hợp pháp.
Thông qua các chương trình văn nghệ kịch truyền thống, các đoạn phim ngắn, tờ rơi tuyên truyền và bốc thăm trả lời câu hỏi trắc nghiệm.
Giúp người dân và học sinh nâng cao nhận thức về việc di cư an toàn, phòng chống di cư trái phép từ Việt Nam sang Australia bằng tàu thuyền.
Đồng thời tuyên truyền, vận động nhân dân tích cực tham gia phối hợp, phát hiện, tố giác các vụ việc đưa người di cư trái phép tại địa phương.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hồ Chí Minh cho biết sẽ triển khai gửi biên bản vi phạm giao thông của học sinh sinh viên về trường học để xét loại hạnh kiểm.
Đây là một trong những biện pháp nhằm ngăn chặn tình trạng học sinh sinh viên vi phạm luật giao thông.
Thống kê của lực lượng cảnh sát giao thông Thành phố Hồ Chí Minh, từ cuối năm 2023 đến nay, cảnh sát giao thông đã lập biên bản xử phạt hơn 539 trường hợp học sinh sinh viên vi phạm luật giao thông đường bộ.
Phòng Cảnh sát Giao thông cho biết sẽ phối hợp Sở Giáo dục và Đào tạo lập danh sách học sinh sinh viên vi phạm luật giao thông gửi về trường để đánh giá xếp loại hạnh kiểm trong từng học kỳ và năm học.
Một biện pháp cụ thể nhằm ngăn chặn tình trạng học sinh sinh viên vi phạm giao thông.
Thực tế cho thấy, dù đã ký cam kết nhưng học sinh nhiều trường học tại Thành phố Hồ Chí Minh vẫn vô tư đi xe máy đến trường và tìm chỗ gửi xe ở nhà dân xung quanh.
Nhiều trường hợp còn không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định.
Tại các nước phát triển trên thế giới, vận tải hành khách công cộng nói chung và hệ thống xe buýt đều được ưu tiên trong giao thông, được tạo điều kiện tối đa để phát triển.
Bởi vì không những phục vụ số đông dân cư mà còn giúp giảm ùn tắc giao thông, ô nhiễm môi trường.
Trong những năm gần đây, hệ thống giao thông công cộng tại thành phố Hà Nội đã có bước chuyển mình mạnh mẽ, trở thành loại hình vận tải hành khách chủ lực, đặc biệt là xe buýt.
Tuyến buýt nhanh BRT số 1 Kim Mã, Hà Nội được thành phố Hà Nội đưa vào sử dụng từ tháng 12 năm 2016 với tổng mức đầu tư khoảng 1.100 tỷ đồng.
Đây là dự án BRT đầu tiên ở Việt Nam. Mặc dù còn nhiều ý kiến khác nhau về hiệu quả của tuyến buýt này. Tuy nhiên, dưới góc độ của người dân hàng ngày có nhu cầu đi lại bằng phương tiện công cộng.
Đây là loại hình phù hợp với sự phát triển hạ tầng thủ đô.
tuyến buýt nhanh brt số một kim mã hà nội được tp hcm đưa vào sử dụng từ tháng mười hai năm hai nghìn mười sáu với tổng mức đầu tư khoảng một một trăm linh tỷ đồng